Người dân xã Nghi An, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương bàng hoàng bởi vụ án mạng thương tâm xảy ra trên địa bàn xã mình, cướp đi mạng sống của cô gái trẻ.
Sáng ngày 23 tháng 7 năm 2023, chị Bùi Thị Thúy Hát, sinh năm 1994, trú tại xã Nghĩa An, huyện Ninh Giang, Hải Dương, ra ngân hàng rút tiền về trả công ty.
Chị Hát không ngờ việc làm của mình đã lọt vào tầm ngắm của người đồng nghiệp Trần Văn Đức, 25 tuổi, trú tại khu Phủ Nội, thị trấn Thanh Miện, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Để rồi sau đó chị bị Đức dụ ra cánh đồng ra tay sát hại.
Trong mỗi ngôi nhà, trên từng ngõ nhỏ, đâu đâu người ta cũng bàn tán xôn xao về vụ trọng án dã man chưa từng có.
Người xót xa cho hoàn cảnh đáng thương của nạn nhân, kẻ căm phẫn tột cùng với kẻ sát nhân máu lạnh.
Trong căn nhà nhỏ, ông Bùi Văn Thước, sinh năm 1964, bố đẻ nạn nhân ngồi thẫn thờ, đôi mắt như vô định.
Dù sự việc đau lòng đã xảy ra mấy ngày rồi, nhưng ông Thước vẫn không dám tin đó là sự thật.
Ông bảo giá đó chỉ là một cơn ác mộng thôi, tỉnh dậy ông lại thấy được con gái thì dù có phải đánh đổi tính mạng mình, ông cũng sẵn lòng.
Dù đau đớn đến tột cùng.
Nhưng ông Thước vẫn cố gắng gượng để lo đám tang cho con gái được chu tất.
Còn về phần vợ ông, bà gần như kiệt sức khi phải đón nhận tin sét đánh này.
Được biết, vợ ông Thước hiếm muộn, lấy nhau đã lâu nhưng mãi vẫn chưa thể có con.
Thời gian sau đó, vợ chồng ông bà miệt mài chạy chữa thuốc thang, cuối cùng cũng sinh được chị Hát.
Ông Thước tâm sự, mặc dù hoàn cảnh gia đình khó khăn, nhưng do chỉ có một mình con nên.
Tôi cũng cố gắng làm lụng đủ nghề để con gái được ăn học đến nơi đến chốn.
Dù được bố mẹ chiều chuộng, nhưng từ bé đến lớn, chị Hát luôn là đứa trẻ ngoan ngoãn và chịu khó học hành.
Học xong cao đẳng, chị Hát lập gia đình với một người cùng thôn.
6 năm bên nhau, vợ chồng chị Hát có hai con.
Tính tới thời điểm này, con trai lớn của chị vừa được 4 tuổi, con trai út mới bước sang tuổi thứ hai.
Dù cuộc sống còn nhiều khó khăn, nhưng anh chị vẫn chăm chỉ làm lụng.
Chung tay nuôi dưỡng hai con còn thơ dại và phụng dưỡng bố mẹ đôi bên.
Cuộc sống cứ thế bình yên trôi qua, cho đến chiều ngày 23 tháng 7.
Gia đình hai bên tá hỏa khi nhận được tin chị Hát bị sát hại dã man tại cánh đồng.
Chị Hát làm việc tại một công ty chuyển phát nhanh trên địa bàn thị trấn Tứ Kỳ.
Đặc thù công việc nên chị phải làm việc cả ngày nghỉ.
Buổi sáng hôm đó.
Chị Hát vui vẻ chào mọi người rồi đến công ty làm việc như bao ngày trước đó.
Thế nhưng người thân của chị không thể ngờ rằng đó lại là khoảnh khắc cuối cùng mà họ có thể nhìn thấy chị.
Ông Thước kể lại.
Giữa trưa hôm đó, một nhân viên làm việc cùng công ty với con gái tôi đến tận gia đình để hỏi thăm về em nó.
Họ nói buổi sáng cùng ngày, Hát cầm tiền của công ty đi nộp vào ngân hàng.
Nhưng đến hiện tại vẫn chưa thấy trở về công ty.
Nhân viên công ty sau đó.
Đã gọi điện nhiều lần nhưng không được.
Nghe đồng nghiệp của con nói vậy.
Ông Thước dùng số điện thoại cá nhân để gọi cho con gái.
Nhưng chỉ thấy điện thoại đổ chuông mà không có ai bắt máy.
Tôi nói với đồng nghiệp của con là.
Chắc em nó bận gì đó nên chưa tiện nghe máy thôi.
Khi nào tôi gọi được cho con thì sẽ bảo nó liên lạc lại.
Nhưng đến khoảng 2 giờ chiều ngày 23 tháng 7.
Khi đang làm việc, tôi nhận được điện thoại của vợ báo tin con gái gặp nạn.
Nghe tin sét đánh, ông Thước đứng không nổi.
Sau đó, ông được người thân đưa đến hiện trường để nhận diện con mình.
Người nằm trên vũng máu với nhiều vết tác động bằng dao không ai khác chính là con gái ông.
Cuối giờ chiều cùng ngày, cơ quan công an bàn giao em nó để gia đình tôi về lo hậu sự.
Tôi vẫn không thể tin được người con gái duy nhất của vợ chồng tôi lại bị sát hại dã man như vậy.
Ông Thước nghẹn ngào chia sẻ.
Thương con gái bao nhiêu.
Ông Thước thương hai đứa cháu.
Bọn trẻ tội nghiệp quá, mười mấy tuổi đầu đã chịu cảnh mồ côi mẹ.
Từ hôm mẹ mất, ngày nào chúng cũng hỏi người thân bao giờ mẹ mới về.
Đứa con trai út thì khóc ngằn ngặt đòi đi tìm mẹ.
Không biết những ngày tháng tới các cháu tôi sẽ sống như thế nào đây.
Người đàn ông với vẻ ngoài nhỏ thó, mái tóc hoa râm chia sẻ thêm rằng.
Hiện tại gia đình ông mong muốn cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ vụ việc, xét xử đúng người đúng tội với kẻ đã nhẫn tâm sát hại con gái ông.
Ông bảo, con tôi chết oan uổng quá, giờ dưới suối vàng tôi chỉ mong nó không phải chịu đau đớn nữa.
Vợ chồng tôi dù đã có tuổi nhưng cũng sẽ cố gắng để cùng con rể nuôi hai đứa cháu khôn lớn thành người.
Được biết, nơi phát hiện chị Hát là một con đường đất nhỏ, cách đường lớn độ chừng hơn 50 mét.
Con đường này là một trong hai lối đi dẫn vào khu đầm được một người dân đấu thầu để nuôi cá.
Bình thường ít có người dân nào di chuyển qua đây.
Thời điểm giữa trưa khi xảy ra án mạng, con đường này lại càng thưa vắng người qua lại.
Chủ khu đầm cá cho biết, để phục vụ việc chăn nuôi cũng như đảm bảo an ninh nên ông đã cho lắp đặt hệ thống camera giám sát.
Thời điểm buổi sáng 23 tháng 7, ông cùng một vài người khác phát hiện một nam thanh niên.
Sau này được xác định là Trần Văn Đức, hung thủ gây án.
Điều khiển xe máy hiệu Honda Weanfa màu trắng di chuyển qua lại nhiều lần quanh khu vực đầm cá.
Nghi ngờ là đối tượng trộm cá nên chủ đầm đến hỏi thì nam thanh niên không nói gì rồi điều khiển xe máy bỏ đi.
Quá trưa ngày 23 tháng 7, ông D, một người dân trong khi đi làm đồng đã phát hiện chiếc xe máy hiệu Honda Vision màu xanh đổ nghiêng cạnh con máng xi măng.
Đi thêm một đoạn, ông Đê phát hiện một người nằm úp dưới con máng xi măng hẹp.
Phần trên bị che đi bởi một tấm vải màu đen, xung quanh có nhiều máu.
Nghi ngờ có người gặp tai nạn giao thông, ông Đê đã thông báo sự việc tới trưởng khu.
Lực lượng chức năng cũng có mặt ngay sau đó và phát hiện nạn nhân đã bỏ mạng, trên người có nhiều vết thương do vật sắc nhọn gây ra.
Cơ quan chức năng trích xuất camera của chủ đầm cá thì phát hiện sau khi hung thủ gây án đã xin đi nhờ xe đạp điện của một phụ nữ trung tuổi đến địa điểm giấu xe máy trước đó.
Rồi lấy xe di chuyển khỏi hiện trường.
Được biết, người phụ nữ cho Đức đi nhờ xe hiện đang làm công việc rửa xe thuê tại một khu đô thị cách hiện trường vụ án khoảng 3 km.
Sau khi vụ án xảy ra, người phụ nữ này cũng đã được cơ quan công an mời đến trụ sở để cung cấp thông tin phục vụ quá trình điều tra.
Tại cơ quan công an, người phụ nữ này khai nhận khoảng trưa ngày 23 tháng 7, khi đi qua khu vực đầm cá.
Bà thấy một nam thanh niên mặc quần dài, áo chống nắng màu đen bước đi tập tĩnh nên đã cho đi nhờ xe.
Sau khi gây án, Đức mang theo túi xách, ví, điện thoại của nạn nhân rời khỏi hiện trường.
Rồi phi tang xuống một con mương thuộc khu Phủ Nội, thị trấn Thanh Miện.
Cơ quan công an đã thu được những tang vật trên.
Theo tìm hiểu của phóng viên, Đức sinh sống cùng mẹ tại căn nhà mái bằng khang trang.
Từ khi hay tin Đức là hung thủ sát hại người, mẹ Đức khóc lên khóc xuống.
Cho đến tận bây giờ, bà cũng không dám tin.
Con mình lại làm cái điều man dợ ấy.
Bà bảo chiều 23 tháng 7, đang đi làm thì bà nhận được tin con gây án cướp tài sản.
Kể từ lúc đó, bà cũng không hay biết thêm về thông tin nào về Đức nữa.
Bao nhiêu năm qua, hai mẹ con Đức sống nương tựa vào nhau.
Giờ Đức gây tội ác, mẹ Đức như đứt từng khúc ruột.
Bao nhiêu năm một mình nuôi con, bà chỉ ước khi về già được dựa vào con.
Vậy mà giờ lại ra nông nỗi này.
Ông Phạm Quang Hùng, Chủ tịch.
Thị trấn Thanh Miện cho biết, trước khi gây án, Trần Văn Đức chưa có tiền án tiền sự.
Đối tượng mới xuất ngũ dịp Tết Nguyên đán, sau đó về nhà làm công nhân.
Gần đây mới chuyển qua nghề giao hàng.
Gia đình Đức chỉ có một mẹ một con, mẹ Đức là người rất hiền lành.
Vì đối tượng này gây án mạng đã khiến nhiều người rất bàng hoàng.
Theo một lãnh đạo thị trấn Thanh Miện, trước khi gây án, Trần Văn Đức chưa có tiền án tiền sự.
Nhưng được đánh giá là người nghịch ngợm chơi bời.
người mà hiện tại đức gọi là trần văn đức
Gọi là mẹ cũng không phải mẹ ruột của Đức.
Đức được người phụ nữ này nhận nuôi từ khi còn nhỏ.
Ông Ca, người dân địa phương cho biết, chiều ngày 23 tháng 7.
Ông thấy Đức bị công an dẫn giải đến đoạn mương nước cách nhà ông chừng hơn 100 mét.
Hỏi ra mới biết, lực lượng chức năng dẫn giải Đức đến địa điểm đối tượng vứt tang vật của vụ án.
Ông ca kể lại, sau một lúc tìm kiếm, công an phát hiện ở đám bèo có một chiếc túi.
Bên trong có chứa túi sách, ví tiền và điện thoại của nạn nhân.
Lúc được tìm thấy, chiếc điện thoại vẫn đang ở chế độ bật.
Sau khi tìm được tang vật vụ án, cơ quan công an dẫn giải Đức về trụ sở để lấy lời khai.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy Đức và chị Hát làm cùng công ty, Đức làm nhân viên giao hàng.
Do còn nợ tiền hàng phải nộp về công ty nên sáng 23 tháng 7.
Đức tạo nhiều lý do khác nhau để điều chị Hát ra khu vực cánh đồng.
Thuộc khu Phượng Hoàng Hạ, thị trấn Thanh Miện với mục đích chiếm đoạt tài sản.
Tại đây, đối tượng đã dùng dao tác động nhiều nhát vào vùng đầu, ngực trái và tay, khiến chị Hát bỏ mạng.
Trước khi rời khỏi hiện trường, Đức lấy đi của nạn nhân một số tài sản.
Nguyên nhân tử vong của nạn nhân được xác định là do đa chấn thương, mất máu cấp.
Theo lời khai của nghi phạm tại cơ quan công an, Đức và chị Hát làm cùng một công ty hoạt động trong lĩnh vực chuyển phát nhanh.
Đức làm nhân viên giao hàng, do còn nợ tiền hàng phải nộp về công ty.
Sáng 23 tháng 7, Đức tạo ra nhiều lý do khác nhau để điều.
Chị Hát ra khu vực cánh đồng thuộc khu Phượng Hoàng Hạ với mục đích chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Hải Dương và Ubnd huyện Thanh Miện đã khen thưởng cho các tập thể cá nhân có thành tích.
Trong việc truy bắt Trần Văn Đức, thủ phạm vụ án giết người cướp của ngày 23 tháng 7 tại thị trấn Thanh Miện.
Với sự quyết tâm của lực lượng công an và sự hỗ trợ của quần chúng nhân dân.
Chỉ sau một thời gian rất ngắn, kẻ thù ác đã bị bắt trong khi trên đường trốn chạy.
Việc bắt nhanh kẻ thù ác đã phần nào vơi đi nỗi đau.
Của gia đình nạn nhân, làm cho người dân yên tâm, ổn định tình hình, không hoang mang, lo lắng.
Và thưa quý vị, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.